Mùa thu về trong ký ức tuổi thơ biết bao nhiêu là hoài niệm.
Nào là tựu trường, mùa nhãn ngọt mọng nước.
Đặc biệt là mùa của những chiếc đèn đầy màu sắc, những chiếc bánh nướng thơm ngon.
Hàng năm cứ độ giữa tháng 7 âm lịch là các làng nghề truyền thống ở Trà Vinh lại rộn ràng sản xuất hàng hóa.
Để kịp chuẩn bị cho một mùa trăng đầy ý nghĩa, sung túc.